Thành phố Đà Nẵng được mọi người biết đến là một thành phố xinh đẹp có dòng sông Hàn thơ mộng và bãi biển trải dài.
Và ngắm nhìn toàn cảnh thành phố từ trên cao là một trải nghiệm rất tuyệt vời mà các vận động viên dù lượn được tận hưởng khi tham gia giải dù lượn bay trên Tiên Sa.
Vượt mây trời, ngắm nhìn những cánh rừng nguyên sinh trên bán đảo Sơn Trà hay ngắm toàn cảnh thành phố biển Đà Nẵng từ trên cao.
Đó là những gì mà các vận động viên dù lượn được trải nghiệm khi tham gia giải dù lượn bay trên Tiên Sa do thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Không chỉ có cảnh đẹp từ trên cao, các vận động viên còn đánh giá nét hoang sơ của Sơn Trà ở tuyến đường đi lên bãi bay. Nhìn từ thành phố Đà Nẵng từ trên cao thì vô cùng xinh đẹp với sự hiền hòa của biển và một thành phố đang phát triển và bán đảo mà chúng ta đang đứng ở đây thì tôi cảm thấy rất là phấn khích và nó đã thêm cho tôi động lực để.
Tôi hoàn thành được chuyến huấn luyện phi công bay đơn và để cho tôi có cảm hứng để tôi có thể nuôi dưỡng những cái ước mơ bay của mình.
Gần như là ít cái nơi nào mà có, vừa có núi, có biển, rồi có sông nữa, rồi có cầu rồng. Nói chung là mọi người bay theo đánh giá của các phi công nước ngoài thì ai cũng rất là thích cái điểm này.
Chỉ trong 2 ngày tổ chức đã có 300 lượt bay của hơn 80 vận động viên tham gia giải dù lượn bay.
Trên Tiên Sa năm 2019. Con số này đã thể hiện sự hấp dẫn của điểm bay tại bán đảo Sơn Trà và mở ra tiềm năng cho một loại hình dịch vụ du lịch mới tại thành phố biển Đà Nẵng xinh đẹp.
Nó sẽ có tác dụng, rất nhiều tác dụng, gia tăng số lượng và chất lượng thành viên cho câu lạc bộ, đồng thời là giúp cho thành phố quảng bá du lịch trở thành một cái sản phẩm du lịch trong tương lai.
Nhiều năm qua, môn thể thao dù lượn đã được phát triển khá mạnh mẽ ở Việt Nam.
Và Đà Nẵng đã tận dụng những ưu đãi mà thiên nhiên mang lại bằng cách tổ chức thường niên giải dù lượn trên bán đảo Sơn Trà, giới thiệu đến bạn bè trong và ngoài nước biết đến Đà Nẵng của Việt Nam từ một góc nhìn hoàn toàn khác, một góc nhìn toàn cảnh từ trên cao.